Tính đến thời điểm này, người dân đã thực sự bình thường hóa Covid-19, nhất là với thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi trải qua làn sóng Covid tồi tệ nhất, thì mới đây thành phố này đã tự tin kiến nghị tạm ngưng khai báo y tế tại các cửa khẩu.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có công văn khẩn kiến nghị Bộ Y tế xem xét tạm ngưng thực hiện khai báo y tế.
Đối với người nhập cảnh vào Việt Nam, chỉ yêu cầu người nhập cảnh tự theo dõi sức khỏe, sử dụng ứng dụng khai báo y tế.
pc covid trong thời gian lưu trú tại Việt Nam.
Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết vẫn còn một số trường hợp người nhập cảnh chưa khai báo y tế.
Theo quy định trước khi nhập cảnh. Do đó, xảy ra tình trạng ùn ứ tại cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Vào thời gian cao điểm. Bên cạnh đó, hiện tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Số ca mắc mới tại thành phố Hồ Chí Minh có xu hướng ngày càng giảm.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Covid-19 trên địa bàn hiện đã cơ bản được kiểm soát.
Và số ca mắc mới có xu hướng ngày càng giảm. Do vậy, việc tạm ngưng thủ tục khai báo đối với người nhập cảnh.
Giúp thuận lợi hơn cho người dân, du khách đến hoặc về Việt Nam.
Tiếp đó, chỉ với dưới 93 ca mắc mới trong ngày 22 tháng 4, sau đó thành phố Hồ Chí Minh cũng tự tin.
Triển khai mô hình điều trị hậu COVID-19. Mô hình này cũng nhằm phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh lý.
Sau khi điều trị xong COVID-19, can thiệp và chăm sóc và điều trị kịp thời, hạn chế thấp nhất nguy cơ tử vong.
Cụ thể, Sở Y tế tp Hcm yêu cầu các bệnh viện công lập và ngoài công lập xây dựng mô hình.
Điều trị các bệnh lý sau mắc COVID-19 phù hợp với khả năng điều trị.
Tầng 1 gồm trung tâm y tế quận huyện thành phố Thủ Đức, trạm y tế phường xã thị trấn, phòng khám bác sĩ gia đình.
Thực hiện tư vấn theo dõi chăm sóc sức khỏe cho người có nguy cơ mắc bệnh lý hậu Covid-19, mức độ nhẹ.
Tầng 2 gồm bệnh viện đa khoa quận huyện, thực hiện tư vấn theo dõi chăm sóc sức khỏe cho người có nguy cơ mắc bệnh lý.
Hậu Covid-19 mức độ trung bình.
Tầng 3 gồm bệnh viện đa khoa chuyên khoa tuyến cuối thực hiện tư vấn theo dõi chăm sóc sức khỏe cho người.
Có nguy cơ mắc bệnh lý hậu Covid-19 mức độ nặng nguy kịch.
Ngoài ra, các bệnh viện tăng cường hội chẩn với bệnh viện tuyến trên, chuyển viện kịp thời trong trường hợp.
Tình trạng người bệnh vượt quá khả năng điều trị.
Sở Y tế yêu cầu các đơn vị hoàn thành vào quý 2 năm 2022 và quý 4 năm 2022 sẽ tổng kết đánh giá.
Tóm lại, các bệnh viện công lập và ngoài công lập xây dựng.
Hướng dẫn tầm soát phát hiện sớm, đánh giá nguy cơ, cách chăm sóc điều trị cho người dân hậu Covid-19.
Phát triển nền tảng số của thành phố về dữ liệu sức khỏe của người dân hậu Covid-19.
Đây là một trong những dữ liệu quan trọng về sức khỏe ban đầu để tạo lập hồ sơ sức khỏe điện tử.
Cho người dân, quản lý chăm sóc sức khỏe người dân hậu Covid-19.